Tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức lễ công bố thành lập Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh và Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Bắc Cạn.
Đây là hoạt động thực hiện nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thí điểm thành lập văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh và Nghị định của Chính phủ về thực hiện cơ chế một cửa.
Một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Theo đó, Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn được thành lập trên cơ sở hợp nhất 3 văn phòng.
Gồm Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Văn phòng Hội đồng Nhân dân tỉnh và Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức, biên chế và thời gian thực hiện thí điểm của văn phòng.
Thực hiện theo quy định tại nghị quyết số 580 ngày 4 tháng 10 năm 2018 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Văn phòng có 9 đơn vị trực thuộc.
Ngoài ra, Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Bắc Kạn cũng được thành lập, trực thuộc Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đây là đơn vị hành chính đặc thù có con dấu riêng, là đầu mối tập trung tiếp nhận, hướng dẫn, giải quyết và giám sát, kiểm tra, đôn đốc, giải quyết các thủ tục hành chính.
Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn và Trung tâm Phục vụ Hành chính công.
Sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.